Mặc dù đã có nhiều trường hợp bị xử phạt vì đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về dịch COVID-19.
Tuy nhiên đến nay thì vẫn tiếp tục có nhiều trường hợp bị xử phạt và mới đây thì Công an thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Phú Thọ.
Cũng đã vừa xử lý hai trường hợp có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào lúc 23 h 30 phút ngày 8 tháng 3, bà Hát sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải nội dung cho rằng.
Hai du khách người Anh dương tính với COVID-19 không khai báo chuyện đưa cô gái về mà lễ tân tự chủ động khai báo với công an.
Qua xác minh, nội dung trên hoàn toàn sai sự thật. Trong thời gian lưu trú tại thành phố Đà Nẵng.
Hai du khách người Anh tên Bradley Malcolm và King Alan Clive không đưa hai cô gái nào về khách sạn Vanda như nội dung bà Hát đăng tải.